Thưa quý vị, ngày 15 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Tp hcm HCDC cho biết.
Tính đến đây, thành phố có gần 148.000 ca mắc Covid-19 được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 147.533 trường hợp nhiễm trong cộng đồng.
Trong đó thì có gần 71.000 trường hợp khỏi bệnh.
Cụ thể, tính đến 6 giờ ngày 15 tháng 8, thành phố có gần 3.500 bệnh nhân Covid-19 xuất viện.
Nâng tổng số ca f khỏi bệnh tính từ ngày 1 tháng 1 đến nay là gần 71 người.
Hiện thành phố đang điều trị cho hơn 32.000 bệnh nhân.
Trong đó có hơn 2.200 trẻ em dưới 16 tuổi, 900 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Hiện thành gần 40 f cách ly tại nhà, trong đó có gần 12 trường hợp f mới.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị các cơ sở cách ly tập trung quận quyện là hơn 13 người.
Để kiểm soát được dịch bệnh trước ngày 15 tháng 9, thành phố kêu gọi sự chung tay của cộng đồng.
Thực hiện nghiêm thông điệp 5K giãn cách xã hội.
Nhà cách ly nhà, người cách ly người, tự theo dõi chăm sóc sức khỏe bản thân.
Phối hợp với chính quyền triển khai tốt hơn nữa mô hình tự quản vùng xanh.
Và đồng ý tiêm vaccine ngay khi đến lượt.